Vào sáng qua ngày 18 tháng 4, người dân đã phát hiện một thi thể nam giới đang trong quá trình phân hủy tại khu vực hang đá thuộc xóm Ngay, xã Mỹ Hòa, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình và thông báo đến cơ quan chức năng.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm tử thi và làm rõ nguyên nhân cái chết, đồng thời xác định danh tính nạn nhân chính là nghi can liên quan đến vụ hiếp giết thiếu nữ Bùi Thị E sinh năm 1993, trú tại xã Mỹ Hòa, huyện Tân Lạc vào ngày 10 tháng 4 tại núi Cuông.
Quá trình khám nghiệm hiện trường tử thi, cơ quan điều tra đã xác định nạn nhân là Bùi Văn Đê, sinh năm 1982, trú tại huyện Tân Lạc. Trên thi thể nạn nhân có nhiều vết bầm tím.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tỉnh Hòa Bình tích cực điều tra làm rõ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày 10 tháng 4, chị E sinh năm 1993, trú tại xóm Ngay, xã Mỹ Hòa, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình, đi chăn bò.
Đến chiều tối không thấy chị E trở về nên công an huyện Tân Lạc đã phối hợp cùng với gia đình, chính quyền và quần chúng nhân dân địa phương tổ chức tìm kiếm.
Đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày đã phát hiện chị Bùi Thị E đã chết lõa thể tại khu đồi cuông ở Mỹ Hòa, Tân Lạc.
Trên cổ có vết cắt sâu bằng vật sắc.
Khám nghiệm hiện trường tử thi, kết quả khám nghiệm xác định sơ bộ ban đầu nạn nhân bị hiếp dâm và cắt cổ dẫn đến tử vong.